Thông tin chi tiết về vụ tai nạn sẽ được chúng tôi cập nhật cho các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng chú ý theo dõi.
Thưa quý vị, vào chiều qua nhận được tin báo có nhiều công nhân của đơn vị thi công cầu Sơn Lộc.
Bị nước lũ cô lập, lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức công tác cứu hộ.
Do lũ thượng nguồn đổ về nhanh, nước dâng cao chảy xiết, khu vực các nạn nhân bị mắc kẹt.
Nằm tại vị trí giữa sông Già và sông Vách Nam nên việc cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Đến 19 h ngày 30 tháng 10, 9 công nhân đã được đưa về nơi tránh trú an toàn.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã khiến nhiều địa phương bị ngập lụt.
Đặc biệt tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương triển khai các phương án để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Cũng như giảm thiểu tối đa thiệt hại.